Tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Séc, Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc, ông Morava Vojtech Filip đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh việc chính phủ Séc nối lại việc cấp thị thực cho lao động Việt Nam và mong muốn hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực khác.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng tiếp ngài Phó Chủ tịch Hạ viện Séc và cho biết người dân Việt Nam luôn có thiện cảm và dành tình cảm tốt đẹp với nhân dân Séc.
Gần đây nhất là chuyến thăm chính thức Séc của Thủ tướng vào tháng 4 năm 2019 và hai bên đã ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế.
Đặc biệt là việc hãng hàng không Bamboo Airways đang nỗ lực sớm triển khai mở đường bay trực tiếp Hà Nội Praha.
Qua Phó Chủ tịch Hạ viện, Thủ tướng gửi lời mời Thủ tướng Séc Andrej Babis sang thăm chính thức Việt Nam vào năm 2020, nhân dịp hai nước kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Phó Chủ tịch Hạ viện Séc trân trọng cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Ông thông báo với Thủ tướng việc chính phủ Séc đã khởi động lại việc cấp thị thực cho công dân Việt Nam.
Ông bày tỏ tin tưởng không chỉ việc cung cấp thị thực cho lao động mà còn cả hoạt động khác cho công dân Việt Nam đều được triển khai thuận lợi.
Ông mong muốn thúc đẩy hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Phó Chủ tịch Hạ viện Séc mong muốn đường bay thẳng giữa Hà Nội và Praha sẽ được mở.
Séc cũng đang xúc tiến hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực công nghiệp ô tô và mong muốn khởi công nhà máy tại Việt Nam.
Với quan hệ tốt đẹp và sự tin cậy đối với Việt Nam, Phó Chủ tịch Hạ viện Séc cũng khẳng định đã ủng hộ tuyệt đối việc Việt Nam ứng cử trở thành thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng trân trọng cảm ơn Cộng hòa Séc tin tưởng và ủng hộ tuyệt đối việc Việt Nam ứng cử làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Về hợp tác kinh tế thương mại, Thủ tướng mong muốn hai bên cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa để thúc đẩy và mở rộng quan hệ hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, góp phần làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.